các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Gây mưa to đến rất to. Vào hồi 4 giờ sáng nay, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 770 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 4 giờ ngày 22 tháng 10, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 450 km về phía đông đông nam.
sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp tám tức là từ sáu mươi đến bảy mươi năm km hồi giờ giật cấp mười

Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, từ vĩ tuyến 14,5 đến 18,5 độ Vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 114,5 đến 120,0 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 2 tuần vừa qua, đợt mưa lũ tại các tỉnh miền Trung đã làm cho 111 người chết.
Các địa phương đã phải sơ tán gần 200.
Người dân ra khỏi nơi có nguy cơ mất an toàn trước diễn biến phức tạp của mưa lũ.
Cụ thể, từ ngày 6 đến ngày 20 tháng 10, mưa lũ đã làm 111 người chết và 22 người mất tích.
Quảng Trị là địa phương bị thiệt hại nhiều nhất về người.
Về giao thông, 16 tuyến quốc lộ, 163 km đường quốc lộ, gần 162 km đường giao thông địa phương bị ngập.
Sạt lở, hư hỏng, tập trung ở các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Ngoài ra, mưa lũ còn gây thiệt hại nặng nề về nông nghiệp khi 370 ha lúa và gần 7.000 ha hoa màu bị ngập, hư hại.
Hơn 5.800 con gia súc, 685.000 con gia cầm bị chết.
Sau hơn 3 ngày băng rừng xuyên đêm, lực lượng công an tỉnh Quảng Trị đã đưa được thi thể đồng chí đại úy Trương Văn Thắng.
Công an xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị từ vùng cô lập về nơi an nghỉ.
Trong đêm ngày 17 tháng 10, trong lúc ứng cứu người dân bị nước lũ cuốn trôi.
Đồng chí Đại úy Trương Văn Thắng, công an xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa đã hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Vì xã Hướng Việt bị chia cắt hoàn toàn bởi núi sạt lở, mất điện toàn xã và không có cách nào liên lạc được.
Nên việc đưa thi thể đồng chí về nơi an táng gặp vô vàn khó khăn.
Với quyết tâm không để đồng đội nằm lại nơi đất lạnh.
Các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Trị đã băng rừng xuyên đêm để tiếp cận được.
Với xã Hướng Việt và đưa được thi thể đồng chí về trong tối ngày 20 tháng 10.
Trong sự tiếc thương vô vàn của gia đình, đồng chí đồng đội và người dân tỉnh Quảng Trị.
Sự hy sinh quên mình của đồng chí Đại úy Trương Văn Thắng trong lúc ứng cứu người dân gặp nạn.
Đã thể hiện tinh thần, phẩm chất cao đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân quên mình. Lễ truy điệu đồng chí Đại úy Trương Văn Thắng.
Sẽ được tổ chức vào ngày 26 tháng 10 năm 2020.
Thưa quý vị.
Mặc dù nước đang ở mức cao nhưng với quyết tâm cao nhất không để người dân nào bị đói, bị rét.
Lực lượng cán bộ công an tỉnh Nghệ An được tăng cường cho vùng lũ Hà Tĩnh.
Đã nhanh chóng triển khai lực lượng tiếp ứng các nhu yếu phẩm để giúp đỡ bà con ở vùng tâm lũ.
Bước sang ngày lũ thứ ba, mặc dù lượng mưa đã giảm so với 2 ngày qua.
Tuy nhiên, một số khu vực của huyện Cẩm Xuyên và Can Lộc vẫn bị ngập lụt với mực nước lên đến gần 2 mét.
Cùng với Công an tỉnh Hà Tĩnh, cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Nghệ An được tăng cường.
Đã nỗ lực hết mình, huy động tối đa lực lượng, phương tiện, chuẩn bị các nhu yếu phẩm cần thiết.
Để hỗ trợ tối đa công tác phòng chống lũ lụt và sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Còn tại Quảng Bình, vào chiều tối ngày hôm qua, một vụ sạt lở đất đá kinh hoàng.
Đã xảy ra ở khu vực đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo, huyện Minh Hóa.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã khẩn trương chỉ đạo các lực lượng liên quan.
Trên hai tuyến kiểm tra chặt chẽ tình hình sạt lở tại một số địa bàn trọng điểm ở tuyến biên giới.
Vị trí đóng quân của các đơn vị, đồng thời tổ chức di rời người, tài sản, phương tiện đến nơi an toàn.
Cụ thể vào lúc 19 h ngày 20 tháng 10 tại km 137 100 đường 12A.
Cách cổng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo khoảng 100 mét, phát hiện bị sạt lở đất khối lượng lớn.
Từ phía doanh trại ra hết phần đường 12A.
Phương tiện không qua lại được, tường rào phía trước đơn vị bị đánh sập, đất sụt lún và dãy nhà ở của cán bộ chiến sĩ.
Một số khu vực nhà chỉ huy bị đánh sập hoàn toàn.
Bộ đội Biên phòng Quảng Bình đã di rời cán bộ chiến sĩ và toàn bộ tài sản, phương tiện ra khỏi vùng nguy hiểm.
Đồng thời phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức di rời khẩn cấp 34 hộ với 127 khẩu.
Ở bản Cha Lo về bản Bãi Dinh, Ca Vàng, xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa.
Để đảm bảo an toàn.
Hiện Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã thông báo cho các đơn vị liên quan.
Nước bạn Lào nắm được tình hình, đặc biệt hạn chế tối đa người và phương tiện xuất nhập cảnh từ Lào về Việt Nam và hướng ngược lại.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh sáng ngày hôm nay.
Những tin tức đáng chú ý sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Quý vị hãy chú ý đón.